Liên quan đến chi phí bảo toàn vốn trên phần vốn chủ sở hữu trong thời gian khai thác dự án cải tạo.
Nâng cấp quốc lộ 1K qua Bình Dương, tp Hcm, Tổng cục Đường bộ cho biết là thời gian thu phí hoàn vốn.
Của dự án tạm tính kết thúc vào ngày 31 tháng 10 năm 2020.
Trong thời gian chờ ý kiến của cơ quan có thẩm quyền để đảm bảo hài hòa lợi ích của nhà nước.
Nhà đầu tư và người sử dụng dịch vụ đường bộ. Tổng cục Đường bộ đề nghị nhà đầu tư, doanh nghiệp dự án.
Tạm dừng thu phí tại các trạm thu phí vào 15 h ngày 31 tháng 10 năm 2020.